Chỉ thị 15 của Thủ tướng yêu cầu hạn chế tụ tập đông người để kiềm chế, kiểm soát hiệu quả sự lây lan.
Chủ động ngăn chặn, ứng phó dịch bệnh trên toàn quốc.
Nội dung chỉ thị 15 quy định các địa phương không được phép tổ chức hoạt động.
Các sự kiện không tập trung từ 20 người trong một phòng.
Đối với các khu vực bên ngoài công sở, trường học, bệnh viện, không tập trung từ mười người trở lên.
Tại các địa điểm công cộng, người dân được yêu cầu giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng được yêu cầu ngưng tổ chức các nghi lễ, hoạt động tập trung từ 20 người.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị 15 về giãn cách xã hội của chính phủ khuyến cáo người dân hạn chế đi lại.
Nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch, vùng dịch đến các địa phương khác.
Ngoài ra, các hoạt động giao thông công cộng được tạm dừng.
Trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa để tránh tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạm đình chỉ hoạt động.
Chỉ có cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa, dịch vụ thiết yếu được mở cửa để phục vụ nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn.
Phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi hai.
Cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, Hà Nội cho phép thực hiện và điều chỉnh một số hoạt động.
Trong đó, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, thành phố cho phép hoạt động cửa hàng cắt tóc, gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa.
Rửa xe ô tô, xe máy, phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư.
Vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người trong một phòng.
Trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu, các biện pháp phòng chống dịch.
Không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Các cơ sở cung ứng hàng hóa, dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa.
Cửa hàng kinh doanh hoa quả, trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn, cửa hàng thuốc.
Trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch, dịch vụ khám chữa bệnh.
Ngân hàng, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp.
Chứng khoán, bưu chính, viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện.
Cơ sở bảo trợ xã hội được phép hoạt động.
Ngoài xe mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi, hàng hóa đang được phép hoạt động, cho phép xe mô tô.
Xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh có ứng dụng công nghệ.
Chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNS hoặc website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Áp dụng cho cả xe mô tô, xe hai bánh đang được phép hoạt động và xe tham gia ứng dụng công nghệ.
Hà Nội cho phép tổ chức đám tang trong phạm vi gia đình, không quá 20 người.
Hạn chế các đoàn viếng.
Mỗi đoàn không quá 5 người.
Thành phố duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Và 33 chốt tại các quận huyện thị xã giáp danh với các tỉnh lân cận.
Để thực hiện việc kiểm soát người và phương tiện đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Hà Nội duy trì kiểm soát chặt, không phát sinh các chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn.
Thành phố cũng tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy.
Xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng xe mô tô.
Trừ trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao giải trí.
Tại địa điểm công cộng và các cơ sở kinh doanh.
Trừ các hoạt động được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Hoạt động tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Cử tri phản ánh việc Hà Nội tổ chức phân vùng dịch và cấp giấy đi đường.
Bộ Y tế ban hành văn bản về thu hồi giấy phép hành nghề của y bác sĩ.
Không thực hiện nhiệm vụ là chưa phù hợp pháp luật.
Trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về công tác dân nguyện, việc giải quyết khiếu nại, tố cáo của cử tri trong thời gian qua.
Trưởng ban dân nguyện dẫn chứng, Ủy ban pháp luật đã kịp thời nghiên cứu.
Đánh giá và báo cáo tổ công tác thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH 15.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc ban hành văn bản quy định về cấp giấy đi đường.
Phân vùng dịch ở Hà Nội trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội chưa phù hợp với quy định của pháp luật.
Việc ban hành văn bản của Bộ Y tế về việc thu hồi giấy phép hành nghề của y bác sĩ.
Không thực hiện nhiệm vụ chưa phù hợp với quy định của luật khám chữa bệnh.
Việc tiêm trộn hai loại vaccine ở tp hcm và một số tỉnh phía Nam trước khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Báo cáo cũng cho biết, cử tri đề nghị chính phủ, bộ ngành quan tâm chỉ đạo giải quyết một số vấn đề cấp thiết.
Trong giai đoạn hiện nay, như đề nghị giao Bộ Y tế, Sở Y tế làm đầu mối thực hiện đấu thầu tập trung.
Trong việc mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư, trang thiết bị, phương tiện y tế phục vụ phòng chống dịch.
Thay vì giao cho các bệnh viện thực hiện, cần có giải pháp hỗ trợ, khuyến khích, động viên về cả vật chất.
Và tinh thần cho các y bác sĩ, nhân viên y tế bị lây nhiễm covid mười chín trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Cử tri cũng đề nghị sớm ban hành hướng dẫn quy định về vận tải hàng hóa trong thời gian giãn cách.
Để thống nhất thực hiện tại các địa phương, có hướng dẫn cụ thể hơn đối với các địa phương.
Về công tác dạy và học năm 2021 2022 và các năm học tiếp theo để thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Đồng thời cử tri kiến nghị xử lý nghiêm minh các trường hợp lợi dụng dịch covid mười chín để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của công dân thông qua việc bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
và các vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Hà Nam tìm người đến khu công nghiệp, điểm tiêm vaccine, siêu thị, quán quần áo.
Sau khi ghi nhận 13 ca dương tính trong 2 ngày.
Người phụ nữ 41 tuổi, trú tại xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, cùng chồng là lái xe.
Từ Đồng Nai về quê hôm 20 tháng 8. Cả hai đã khai báo y tế và cách ly tại nhà.
Được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần kết quả âm tính. Hết cách ly, chị bị ho, sốt, khám tại cơ sở y tế tư nhân.
Xét nghiệm kết quả dương tính ncov ngày 19 tháng 9. Đến trưa 21 tháng 9, ổ dịch tại thành.
Phố Phủ Lý ghi nhận tổng cộng 13 ca dương tính, giải rác trong khu dân cư, công nhân.
Khu công nghiệp và học sinh. Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Hà Nam đề nghị người từng đến.
Và làm việc tại những địa điểm sau. Hai doanh nghiệp, công ty trách nhiệm hữu hạn Dream Plastic.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Esport Việt Nam ở khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Từ mùng 1 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, kiosk bán quần áo của chị Yến ở tầng 2 chợ Bầu.
Thành phố Phủ Lý từ 16 h đến 17 h ngày 13 tháng 9.
Điểm tiêm vaccine covid mười chín tại Bệnh viện Y học Cổ truyền từ 15 h 30 đến 16 h 30 ngày 17 tháng 9.
Quán nhà ông Đặng Đài ở thôn Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý. 7 giờ đến 8 giờ từ ngày 13 tháng 9.
Đến ngày 19 tháng 9. Siêu thị MediaMart, đường Lý Thường Kiệt, thành phố Phủ Lý.
Từ 15 h 30 đến 16 h 30 ngày 19 tháng 9. Những người này cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng Sở Y tế tỉnh Hà Nam 0988.
826 373, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839 hoặc 0915 028 963.
Để được theo dõi sức khỏe và hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Cơ quan chức năng truy vết được hơn 300 F1, có F1 tại trường học và khu công nghiệp.
Đêm 20 tháng 9, lực lượng y tế đã xét nghiệm cho người dân 7 phường, xã thuộc thành phố Phủ Lý.
Và 20 công nhân của khu công nghiệp Châu Sơn, phương thức lấy mẫu đại diện hộ gia đình.
Trong khu dân cư, công nhân.
Thành phố khoanh vùng chống dịch theo phương châm chốt hẹp, kiểm soát chặt, xét nghiệm nhanh và thực hiện nghiêm.
Không để xảy ra lây nhiễm chéo.
Trong ngày 21 tháng 9, 277 cán bộ, nhân viên y tế ba tỉnh Bắc Giang, Nam Định, Ninh Bình đến Hà Nam hỗ trợ chống dịch.